Chiều qua, nhà kho của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại T88 đóng tại thôn Phú Sơn, xã Cát Sơn, thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa.
Đã bốc cháy dữ dội, những cột khói cao hàng chục mét lan rộng và có nguy cơ ảnh hưởng đến các hộ dân sống xung quanh.
Sau khi xảy ra vụ việc, người dân đã báo lên chính quyền địa phương và đã gọi đơn vị phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ gần nhất.
Sau khoảng 1 giờ căng mình dập lửa, đến khoảng 18 giờ cùng ngày đám cháy đã cơ bản được dập tắt.
Hiện trường vụ cháy được xác định không có thương vong về người do là ngày Chủ nhật các công nhân được nghỉ.
Được biết, công ty T88 có ngành nghề kinh doanh chính là sản xuất sợi và hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.